Và ngày hôm qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đã bắt Trần Thị Hồng Vân, 50 tuổi, trú tại phố Hàng Trai, phường Hàng Mã.
Thu giữ tại nhà đối tượng này hai túi ketamin, 6 chỉ heroin, 3 túi ma túy đá.
Và 2.000 viên nén màu xanh đậm nghi là ma túy tổng hợp và thuốc lắc.
Được biết Vân là đối tượng cộng cán mua bán ma túy trên địa bàn, đang bị công an quận Hoàn Kiếm.
Truy bắt, sau một thời gian bỏ trốn, Vân xuất hiện trở lại tại địa bàn quận.
Nhận được tin báo, công an quận Hoàn Kiếm đã tới nhà triệu tập đối tượng Vân lên cơ quan công an.
Tại nơi ở của Vân, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ một số lượng lớn ma túy nêu trên.
Tại cơ quan công an, Vân khai nhận số ma túy trên được Vân mua từ trước đó rồi đưa về nhà.
Để bán lẻ cho các con nghiện để kiếm lời. Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.